Để phát triển du lịch, sinh kế cho người dân. Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, tiền thân là khu rừng đặc dụng Phong Nha, được thành lập theo quyết định ngày 9 tháng 8 năm 1986 của Chủ tịch Hội.

Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng lại được vinh danh vào danh sách di sản thế giới. Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng có diện tích trên 200.000 hecta, bao gồm cả vùng lõi và vùng đệm, chiếm gần 25% diện tích tự nhiên và 50% diện tích rừng của Quảng Bình, là thượng nguồn của nhiều con sông như sông Son, sông Gianh, sông Long Đại.

Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng ẩn chứa bao điều bí ẩn của tự nhiên.
Những hang động như những lâu đài lộng lẫy trong lòng núi đá vôi, được tạo tác từ hàng triệu năm trước.
Đặc biệt, việc phát triển và khám phá Sơn Đoòng, hang động lớn nhất của thế giới.
Có ý nghĩa quan trọng trong việc nghiên cứu thám hiểm hang động ở khu vực.
Bổ sung thêm giá trị nổi bật toàn cầu về lịch sử hình thành vỏ trái đất.
Đặc điểm địa chất quan trọng của Phong Nha Kẻ Bàng.
Góp phần quảng bá hình ảnh Việt Nam nói chung, Quảng Bình và Phong Nha Kẻ Bàng nói riêng ra thế giới.
Phong Nha Kẻ Bàng hiện hữu hơn 3.000 loài thực vật bậc cao.
Trong đó có 117 loài có tên trong sách đỏ Việt Nam và 56 loài có tên trong danh mục các loài bị đe dọa toàn cầu.
Đây cũng là ngôi nhà của hơn 800 loài động vật có xương.
Trong đó có 84 loài động vật hoang dã quý hiếm, có tên trong sách đỏ Việt Nam.
Sáu loài có tên trong sách đỏ của thế giới.
Điều này đã đặc biệt thu hút các nhà khoa học trong và ngoài nước đến khám phá từ nhiều năm nay.

Kể từ khi được thành lập đến nay, công tác quản lý, bảo vệ và phát huy giá trị của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Luôn được quan tâm, hạn chế hành vi xâm hại rừng, tài nguyên rừng dần cải thiện.
Nghiên cứu khoa học và bảo tồn được nâng cao về chất lượng.
Các giá trị và tính toàn vẹn của Phong Nha Kẻ Bàng.
Được gìn giữ và tôn vinh. Phong Nha Kẻ Bàng thực sự đã trở thành một trong những điểm du lịch nổi tiếng.
Trên bản đồ du lịch Việt Nam và thế giới.